Sẵn bực tức trong người và bị chị Thanh thách thức, Phương liền đâm một nhát vào cổ chị Thanh.
Chị Thanh la lên, Phương đâm tiếp một nhát nữa vào cổ.
Chị Thanh vùng vẫy và rơi người xuống nền nhà.
Trong quá trình chống cự với Phương, chị Thanh đã giật lại con dao và đâm lại Phương.
Nhưng do kiệt sức nên không đâm được.
Sau đó Phương tiếp tục dùng dao đâm vào người chị Thanh nhiều nhát cho đến khi chị Thanh chết hẳn.
Sau đó Phương gỡ tấm nệm giường lên, bỏ con dao trên lạch giường.
Và đậy tấm nệm lại.
Phương cầm lại túi trang điểm của mình đi ra khỏi phòng và để ở chân cầu thang.
Rồi đi ra nhà tắm rửa chân tay dính máu của mình.
Vào lại phòng chị Thanh để tháo hai nhẫn vàng 14 carat, 4 chỉ vàng.
Và một nhẫn 18 carat, một chỉ vàng trên tay của chị Thanh.
Phương đi đến khu bếp, mở tủ tìm lấy bao ni lông, bỏ vào và đi ra xe.
Treo túi vào móc xe Yamaha Taurus tẩu thoát.
Trên đường chạy đến thành phố Tam Kỳ, Phương ghé dọc shop quần áo.
Tại đường.
Phan Chu Trinh, Tam Kỳ mua một chiếc áo khoác và một chiếc quần jean.
Phương thay và đi ra xe thì phát hiện túi vàng đã bị mất.
Sau đó Phương có chạy vào hướng núi Thành để tìm kiếm nhưng không được.
Nên đã chạy về nhà mình ở đường An Phú.
Cho đến khi bị cơ quan cảnh sát điều tra bắt giữ về hành vi giết người của mình.